Và bên cạnh đấy thì trang trí mình phải bắt mắt nữa để khách giới trẻ nó thấy là muốn ăn rồi.
Ngoài mảng bán cho các cửa hàng cà phê thì chúng tôi còn có một mảng lớn là mảng sự kiện.
Với mảng này thì chúng tôi có những giải pháp có thể phục vụ được từ 10 đến 1.000 khách.
Và với bất cứ cái ngân sách nào của khách hàng thì cũng có thể đưa ra được giải pháp về món ăn.
Về trang trí cũng như về phục vụ mà phù hợp với nhu cầu đó.
Thành công hôm nay chính là thành quả xứng đáng của đôi bạn trẻ.
Bởi để đến được với dự án khởi nghiệp với việc cung cấp bánh ngọt cho các nhà hàng.
Thì họ đã trải qua dăm lần khởi nghiệp và thất bại nối tiếp thất bại.
Hình thức, nhiều mô hình và cũng đã thất bại nhiều lần.
Và dĩ nhiên là đến vẫn với cái chương trình, với cái mô hình khởi nghiệp mới nhất gần đây thì điều đó thể hiện là chúng tôi chưa hề từ bỏ.
Cái mô hình từ những cái khởi nghiệp đầu tiên là về kinh doanh.
Về nguyên vật liệu dùng trong.
Sử dụng để cho làm bánh hướng tới là các anh, các chị, các bạn, các mẹ, mọi người ai muốn làm bánh tại nhà.
Và tuy nhiên là từ sau đó là đến mô hình bánh kinh doanh online rồi đến mở nhà hàng.
Thì từ tất cả những cái kinh nghiệm đó, rút kinh nghiệm sau những cái sự thất bại thì chúng tôi dẫn tới là cái mô hình kinh doanh hiện tại.
Khi mà mới mở công ty thì gặp rất nhiều bối rối về mặt quản lý tài chính, về mặt quản lý nhân sự.
Tất cả những điều này đều chưa được kinh nghiệm rèn giũa.
Vì thế nên chúng tôi cũng đã từng gặp rất là nhiều lỗi lầm.
Tuy nhiên là sau một số lần thất bại thì hiện giờ chúng tôi có thể khá là tự tin là mình đã có thể quản lý tốt được mô hình hiện tại.
Tuổi đời còn rất trẻ, khởi nghiệp và thất bại luôn đi kèm với nhau.
Nhưng trải qua những thất bại đó, có vẻ như không có gì có thể ngăn nổi đam mê cháy bỏng, khát khao khởi nghiệp và khẳng định mình của đôi bạn trẻ.
Mỗi thất bại đối với họ lại là một nấc thang.
Giúp họ tiến gần hơn.
Với dự án khởi nghiệp hiện tại.

Trước đấy là cái lỗi của chúng tôi là gì, và từ đó chúng tôi vẫn muốn liên tục cải thiện chính bản thân mình, từ đó.

Nhà hàng Rosemary là một trong những đối tác thường xuyên của Hanoi Baking.
Được xây dựng theo phong cách Ý, nằm trên con phố Tô Ngọc Vân xinh đẹp.
Nhà hàng Rosemary chủ yếu phục vụ các món ăn Âu và những món bánh ngọt thì không thể thiếu để phục vụ khách hàng.
Khi mà lựa chọn sản phẩm và dịch vụ của Hà Nội Baking thì chúng tôi yên tâm nhất ở một điểm đó là.
Mỗi buổi sáng chúng tôi được nhận bánh mới vừa mới làm.
Vì các bạn ấy làm từ sáng sớm và khi mở cửa hàng thì chúng tôi nhận được mặt hàng bánh mới.
Và điều đó khiến cho chúng tôi rất tự tin.
Khi bán sản phẩm.
Đồ tráng miệng cho khách hàng của mình.
Để làm hài lòng những yêu cầu cao của những nhà hàng như thế này.
Tuấn Anh luôn lấy triết lý kinh doanh B2B của mình lên hàng đầu.
Là tiêu chí lấy khách hàng làm trọng tâm.
Về triết lý khởi nghiệp của chúng tôi thì rất là đơn giản thôi.
Chúng tôi nghĩ khởi nghiệp không cần phải có một ý tưởng công nghệ cao hoặc là muốn làm thay đổi thế giới.
Khởi nghiệp chính là nhìn được ra nhu cầu hiện tại của thị trường.
Và làm cách nào hiệu quả nhất để đáp ứng được nhu cầu đó.

Khách hàng là đối tượng là tổ chức sự kiện hay là khách hàng là chủ quán cà phê, doanh nghiệp.
Chính vì thế mà chúng tôi hướng tới đó là cái sự có lợi dành cho cả đôi bên.
Chúng tôi hỗ trợ những dịch vụ mà họ cần.
Và họ là những khách hàng mà sẽ song hành cùng chúng tôi trong suốt cái thời gian của chúng tôi hoạt động.
Không phải hình thức kinh doanh mới.
Bởi việc cung cấp dịch vụ cho những chuỗi nhà hàng không còn xa lạ trên thị trường.
Nhưng hơn một năm ra mắt, Hanoi Baking vẫn đang đứng vững và ngày càng được các đối tác tin tưởng.
Điều này nằm ở hình thức kinh doanh linh hoạt và nhạy bén của Trịnh Tuấn Anh.
Một trong những điểm mạnh cũng là điểm mà chúng tôi hài lòng nhất về sản phẩm hiện tại.
Đó là khả năng mà đi theo và đáp ứng được cái nhu cầu hiện tại của thị trường.
Để chúng tôi có được ý tưởng này thì đó là chúng tôi đã nghiên cứu thị trường một thời gian dài.
Về nhu cầu của.
Khách hàng doanh nghiệp cũng như là khách hàng cá nhân về mảng về nhu cầu ăn bánh cá nhân cũng như là trong sự kiện.
Và để có thể đưa ra được cái giải pháp toàn diện nhất cũng như là hợp lý nhất với cả nhu cầu của thị trường hiện tại.
Thì cái đấy nó cũng được chứng minh bằng cái phản hồi của khách hàng với cả công ty hiện giờ.
Thêm một cái điểm nữa mà tôi muốn bổ sung đó là như Tuấn Anh cũng đã nói về cái tính linh động về cái mô hình kinh doanh, đó là.
Cái sản phẩm của chúng tôi nó không chỉ cố định ở một sản phẩm chỉ là một trái táo.
Hay là một trái cam, mà nó hoàn toàn sẽ theo cái xu hướng của thị trường và theo cái xu hướng của các bạn trẻ.
Và khách hàng và thị trường cần gì thì chúng tôi sẽ cung cấp cái đó.
Thêm một cái nữa đó là cái tính linh động trong cái mô hình kinh doanh đó phục vụ cho cái đối tượng khách hàng của chúng tôi.
Nó không chỉ giới hạn ở trong những đối tượng là chủ quán cà phê hay nhà hàng mà còn là đối tượng của những người mà muốn tổ chức sự kiện.
Ở những sự tòa chúng tôi tự tin phục vụ từ những sự kiện nhỏ nhất đến sự kiện lớn nhất.
thế cho nên đối tượng khách hàng của chúng tôi cũng rất là rộng lớn
Vậy nên đấy cũng là một trong những cái mà chúng tôi rất là hài lòng với cái mô hình hiện tại của chúng.
Của mình. Không chỉ dừng lại ở đó, Trịnh Tuấn Anh và Bùi Hồng Hạnh vẫn luôn vận động không ngừng để phát triển hơn nữa dự án của mình.
Để tiến gần với những nhu cầu đang ngày càng cao hơn nữa của khách hàng.
Về tương lai thì mục tiêu của chúng tôi là trở thành nhà cung cấp toàn diện về các sản phẩm về bánh ngọt cũng như là những cái thực phẩm liên quan.
Chúng tôi muốn trở thành.
Đối tác mà tất cả những cửa hàng cà phê, nhà hàng, khách sạn, sự kiện ở Hà Nội có thể trông cậy được.
Thì chúng tôi cũng muốn hướng tới là trong tương lai là để có thể nâng được cái chất lượng bánh ở những cửa hàng và những quán cà phê ở Hà Nội lên để.
Thứ nhất là đảm bảo về tiêu chí là sạch và an toàn vệ sinh thực phẩm và tươi mới.
Thì tôi tin là những cái đó thì nó tất cả trong chúng ta ai cũng đều mong muốn có như vậy.
Phát triển thêm những dòng bánh mới và phù hợp với cái thị hiếu cũng như là đón đầu những cái xu hướng ở trên thế giới để cho người Việt Nam mình có thể sử dụng những cái dòng bánh mà có thể cập nhật mới nhất trên thị trường.
Khởi nghiệp không có nghĩa là phải tạo ra những sản phẩm khác biệt hay những dịch vụ hoành tráng.
Khởi nghiệp chỉ đơn giản là tạo ra những giá trị có lợi cho xã hội, cho con người.
Và Trịnh Tuấn Anh và người đồng sáng lập của mình, Bùi Hồng Hạnh, đã tìm ra một giải pháp toàn diện, chuyên nghiệp hơn trong việc cung cấp bánh ngọt.
Cho các nhà hàng, một trong những nhu cầu cấp thiết trong nhịp sống hôm nay. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made for.